Bác sĩ Nam Phi cảnh báo các nhà khoa học của chính phủ về biến thể SARS-CoV-2 mới cho hay người nhiễm biến thể Omicron có triệu chứng khác người nhiễm chủng Delta.
Bà Angelique Coetzee, Chủ tịch Hiệp hội Y tế Nam Phi cho hay, triệu chứng của bệnh nhân nhiễm biến chủng Omicron thường có triệu chứng mệt mỏi, đau nhức đầu và cơ thể, thỉnh thoảng bị đau họng và ho.
Trong khi đó, nhiễm biến thể Delta khiến nhịp mạch cao, nồng độ oxy thấp, mất khứu giác và vị giác.
Sau nhiều tuần, hầu như không có bệnh nhân COVID-19 nào đến nơi khám bệnh của bà ở Pretoria.
Bà Kutsi đột nhiên thấy bệnh nhân bắt đầu nhắc về các triệu chứng này hôm 18 tháng 11.
Bà ngay lập tức thông báo cho Hội đồng Cố vấn Bộ trưởng của Chính phủ về COVID-19 và các phòng thí nghiệm đã xác định có biến thể SARS-CoV-2 mới vào đầu tuần sau đó.
Tôi đã nói những triệu chứng khác biệt này không thể là Delta, chúng rất giống với biến chủng Beta hoặc nó phải là một chủng mới.
Tôi không nghĩ nó sẽ bùng phát, nhưng tôi hy vọng.
Đây sẽ là chủng gây bệnh nhẹ. Lúc này, chúng tôi tự tin mình có thể xử lý được.
Bloomberg chia sẻ của bác sĩ Kochi trong cuộc phỏng vấn ngày 29 tháng 11.
Bệnh nhân của bác sĩ Koji thì còn tương đối trẻ.
Có bệnh nhân nhiễm biến thể Omicron 66 tuổi đã tiêm chủng đầy đủ được xác định mắc bệnh hôm 29 tháng 11 nhưng chỉ bị ốm nhẹ.
Tổ chức Y tế Thế giới đang phân tích biến thể mới Omicron, đồng thời lưu ý còn quá sớm để nói về mức độ lây lan và nghiêm trọng của biến thể này.
WHO kêu.
Gọi các quốc gia bắt đầu xét nghiệm rộng rãi biến thể Omicron, đồng thời cảnh báo biến thể này có chứa các yếu tố thúc đẩy dịch COVID-19 tăng vọt trong tương lai.
Nam Phi công bố xác định biến thể SARS-CoV-2 mới vào ngày 25 tháng 11.
Nước này cho biết một số ca nhiễm biến thể Omicron đầu tiên được xác định ở quốc gia Botswana láng giềng và sau đó là các ca ở Taiwan, nơi có thành phố Pretoria.
Các nhà khoa học cố vấn cho chính phủ Nam Phi nêu trong cuộc họp ngày 29 tháng 11 rằng.
Biến thể Omicron dường như dễ lây chuyển hơn, nhưng các ca mắc dường như rất nhẹ. Tuy nhiên, biến thể mới dường như có khả năng né vaccine.
Barry Kouros, Chủ tịch Hội đồng COVID-19 của chính phủ Nam Phi cho biết đã có một số lượng lớn lây nhiễm với những người đã tiêm chủng đầy đủ cũng mắc, nhưng những người mắc cho tới nay đều bệnh nhẹ.
Quý vị và các bạn thân mến, trong khi hãng dược phẩm Đức BioNTech đang cùng phối hợp với đối tác Pfizer của Mỹ để bắt tay vào nghiên cứu một loại vaccine chống biến thể Omicron.
Thì biến chủng này đã nhanh chóng lan ra nhiều nơi.
Thêm nhiều nước phát hiện ca nhiễm biến chủng Omicron.
Cơ quan y tế công cộng Thụy Điển hôm 29 tháng 11 cho biết đã ghi nhận một ca nhiễm biến chủng Omicron ở nước này.
Trường hợp này được phát hiện trong mẫu xét nghiệm lấy khoảng một tuần trước từ người tới từ Nam Phi, theo Reuters.
Ca nhiễm biến chủng mới được tìm thấy ở Thụy Điển cũng như đã được phát hiện ở nhiều nước khác ở châu Âu.
Những thông tin chúng tôi có được về biến chủng này cho thấy nên xử lý vấn đề này nghiêm túc cho tới khi nắm rõ hơn về virus.
tiên bố từ cơ quan y tế
Quan Y tế Công cộng Thụy Điển nêu rõ.
Cơ quan này không công bố các chi tiết liên quan tới ca nhiễm.
Trong khi đó, giới chức trách Tây Ban Nha cho biết ca nhiễm biến chủng Omicron đầu tiên được phát hiện ở nước này.
Là một người đàn ông 51 tuổi đến từ Nam Phi hôm 28 tháng 11 sau khi quá cảnh ở Amsterdam.
Trường hợp này được bệnh viện Gregorio Marañón ở Madrid giải trình gen.
Bệnh nhân hiện đang trong tình trạng bình thường.
Cùng ngày, Viện Y tế Quốc gia Bồ Đào Nha thông báo 13 cầu thủ trong cùng một đội bóng ở Lisbon.
Xét nghiệm dương tính với biến chủng Omicron, theo CNN.
Các cầu thủ mắc bệnh thuộc câu lạc bộ Stade Belenenses.
Đây là toàn bộ số ca nhiễm biến chủng Omicron được xác định tại Bồ Đào Nha cho tới lúc này.
Giám đốc NIH, tiến sĩ Ricardo Ross cho biết một trong các cầu thủ của Sat Belenenses gần đây có chuyến đi tới Nam Phi.
Ngoài ra, một trường hợp khác nghi nhiễm biến chủng Omicron đang được xét nghiệm là người trên chuyến bay cất cánh ở Mozambique.
Scotland cũng công bố phát hiện.
Ca nhiễm biến chủng Omicron đầu tiên.
Trước ngày 28 tháng 11, Vương quốc Liên hiệp Anh và Bắc Ireland đã báo cáo 3 ca nhiễm, tất cả đều ở Anh.
Các ca nhiễm ở Scotland được phát hiện tại Glasgow và Lanarkshire, theo thông cáo của chính quyền.
Cũng trong ngày 29 tháng 11, cơ quan y tế bang New South Wales, Australia cho biết.
Hai hành khách bay từ Singapore tới Sydney vừa được xác nhận mắc biến chủng Omicron.
Cả hai hành khách đến Sydney đều là cư dân ở phía nam châu Phi.
Đi trên chuyến bay SQ211 của hãng Singapore Airlines hôm 28 tháng 11.
Theo thông cáo báo chí của cơ quan y tế bang New South Wales, CNA đưa tin ngày 29 tháng 11.
Cả hai người này đều đã tiêm vaccine đầy đủ và đang cách ly tại cơ sở y tế đặc biệt.
Trước đó, những nơi đã phát hiện ca mắc biến chủng Omicron gồm có Canada, Anh, Đức, Pháp, Đan Mạch.
Hà Lan, Bỉ, Áo, Italia, Israel, Hồng Kông, Botswana và Nam Phi.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO ngày 29 tháng 11.
Cho biết biến chủng Omicron có khả năng lan rộng khắp thế giới.
Và đột biến của chủng virus này cũng rất đáng quan ngại.
Omicron có số lượng đột biến nhiều chưa từng thấy, WHO cho biết.
Rủi ro tổng thể trên toàn cầu liên quan đến biến chủng đáng quan ngại mới này được đánh giá là rất cao.
WHO đã kêu gọi các quốc gia đẩy nhanh việc tiêm chủng cho các nhóm người ưu tiên.
Và đảm bảo các biện pháp giảm thiểu được áp dụng để duy trì các dịch vụ y tế thiết yếu, theo Guardian.
Quý vị và các bạn thân mến, sự xuất hiện của biến thể Omicron đã gây ra phản ứng mạnh mẽ trên toàn cầu.
Các quốc gia lo ngại rằng biến thể này có thể lây lan nhanh chóng bất chấp các nhóm dân số đã được tiêm chủng.
Các biện pháp hạn chế đi lại và hạn chế nghiêm ngặt khác.
chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những tin tức mới nhất về tình hình dịch covid mười chín